Ba năm một lần, Liên hoan sân khấu kịch chuyên nghiệp toàn quốc lại được tổ chức.
Lần này thành phố Hồ Chí Minh đăng cai có 22 đơn vị tham gia với 27 vở diễn tranh giải.
Trong đó có 13 đơn vị ngoài công lập.
Các vở diễn tham gia lần này mang tính thời sự, phản ánh đa chiều đời sống.
Học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Xây dựng phát triển văn hóa con người Việt Nam đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước.
Với phong cách và hình thức phong phú đa dạng.
Mỗi vở có thời lượng từ 90 đến 120 phút.
Đến với liên hoan để đi xem, đi học cũng như là học cái hay.
Học cái mà để chúng mình rút kinh nghiệm.
Đấy cũng là cái dịp để mỗi diễn viên chúng mình được thêm những cái chất liệu.
Ở các đoàn khác cũng như là để lấy cái bài học cho mình.
So với các lần tổ chức trước, Liên hoan sân khấu kịch nói toàn quốc 20.
Có nhiều điểm mới như.
Không hạn chế về đề tài vở diễn, không hạn chế số lượng vở tham gia.
Cho các thành phần sáng tạo như tác giả, đạo diễn.
Chấp nhận các đơn vị có thời gian hoạt động trong lĩnh vực biểu diễn nghệ thuật kịch nói.
Từ 12 tháng trở lên.
Số lượng đơn vị sân khấu xã hội hóa đăng ký tham gia khá nhiều cho thấy.
Đây là điều đáng mừng.
Chúng tôi là những người mới, những người mới lần đầu được tham gia.
Một cái liên hoan lớn như thế này.
Thì cũng là một cái vinh dự cũng như là một cái cơ hội để mà chúng tôi có thể.
Thi thố và cùng xem những cái vở diễn của các đơn vị khác.
Phải nói là khán giả phía Nam cực kỳ yêu sân khấu.
Tất cả những cái buổi diễn buổi tối thì đã đành rồi, đông đã đành.
Nhưng tất cả những cái buổi thi mà rơi vào buổi chiều thì đặc biệt là thấy rất là đông.
Nhất là những đêm mà diễn ra ở các sân khấu của sân khấu xã hội hóa đấy.
Thì mình thấy là gần như là kín khán phòng.
Thậm chí có những khán giả còn phải ngồi ở dãy đường đi.
Mà mình rất là phục ở khán giả phía Nam.
Để giảm bớt khó khăn về đi lại cũng như kinh phí tổ chức.
Ban tổ chức đã mở rộng điểm diễn phụ trợ.
Một số đơn vị của thành phố Hồ Chí Minh còn biểu diễn ngay tại sân khấu của mình.
Cái điều mà chúng tôi thấy nó cũng còn gặp những cái không ít những cái khó khăn.
Là tác giả hiện nay đang thiếu, đặc biệt là tác giả trẻ.
Gắn với cái đời sống ngày hôm nay, khán giả đang quan tâm đến.
Thì hiện nay chúng ta cũng đang trong cái cuộc liên hoan này.
Nó cũng đang có những cái tình trạng chúng.
Tôi gọi là báo động đỏ vì tác giả trẻ sáng tác trên cái lĩnh vực sân khấu.
Đặc biệt là sân khấu kịch.
Là một cái sân khấu nó phải đạt đến cái sự mũi nhọn của cuộc sống để chúng ta vươn tới.
Cuộc thi nghệ thuật sân khấu kịch nói chuyên nghiệp toàn quốc 2018 đã thành công tốt đẹp.
Đọng lại nhiều ấn tượng sâu sắc trong lòng nhân dân thành phố.
Hy vọng sau cuộc thi, các nghệ sĩ tiếp tục phát huy tài năng, tâm huyết.
Tìm tòi cách thể hiện mới để mang lại màu sắc, hơi thở mới cho chất lượng vở kịch.
Đáp ứng yêu cầu của đông đảo khán giả yêu mến nghệ thuật sân khấu kịch nói cả nước.